Công ty cổ phần mía đường Cần Thơ Casuco tuyên bố đóng cửa nhà máy đường tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Khiến cho người trồng mía tại địa phương này hết sức hoang mang lo lắng về việc không có nơi tiêu thụ mía.
Trước phản ứng của người dân, nhà máy đã cam kết sẽ thu mua hết số mía cho người dân.
Theo báo cáo của công ty cổ phần mía đường Cần Thơ Casuco, niên vụ năm 2018.
Công ty chỉ ép được gần 591.000 tấn mía, giảm gần 38%, sản lượng mía ép giảm hơn 37% và lượng đường thu được hơn 50.500 tấn, giảm 43,5% so với niên vụ trước.
Dự báo trong thời gian tới sẽ thiếu nguyên liệu ép mía vì diện tích hiện giảm chỉ còn hơn 6.000 hectare, tương đương khoảng 400.000 tấn mía nguyên liệu.
Để giải bài toán nguyên liệu, giải pháp tối ưu là buộc phải tạm thời đóng cửa một nhà máy. Tuy nhiên, dù đóng cửa nhà máy nhưng Casuco cam kết sẽ không để một cây mía nào của người.
tuy nhiên dù đóng cửa nhà máy nhưng casuco cam kết sẽ không để một cây mía nào
Chất lượng mía là người nông dân ký hợp đồng hay không.
Không ký hợp đồng thì chúng tôi đều bao tiêu hết. Ký hợp đồng chúng tôi cũng mua, mà không ký hợp đồng, khi ký hợp đồng thì chúng tôi cũng phải mua. Ngoài cam kết thu mua hết mía của người nông dân, công ty cổ phần mía đường Cần Thơ Casuco cũng cam kết với giá bao tiêu hiện nay là 700 đồng một kg.
Công ty sẽ mua cao hơn nếu giá đường tăng và sẽ không mua thấp hơn nếu giá đường giảm để người nông dân bảo đảm vẫn có lợi nhuận.